Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao thưởng tuổi trẻ sáng tạo toàn quốc năm 2019.
Tới dự và phát biểu có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chúc mừng và biểu dương các tác giả của 37 công trình sản phẩm sáng tạo tiêu biểu được nhận giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước, nhân dân luôn đánh giá cao vai trò, sức sáng tạo của tuổi trẻ, thanh niên.
Đã cống hiến cho sự phát triển nhanh và bền vững của đất nước.
Qua từng năm, các công trình sáng tạo của thanh niên ngày càng nhiều, đa dạng, độc đáo và có tính ứng dụng cao.
Thời gian tới, tổ chức đoàn cần tiếp tục phát huy mạnh mẽ hơn nữa trí tuệ, sức trẻ, sức sáng tạo của thanh niên.
Chủ động phối hợp với các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp để đưa các phát minh sáng chế ứng dụng vào thực tiễn.
Tiếp tục tạo môi trường tốt nhất để tuổi trẻ giao lưu, học hỏi, khởi nghiệp sáng tạo.
Xứng đáng là đội dự bị tin cậy của Đảng, đội quân xung kích của cách mạng.